Cộng đồng 9 ngành Dao ở tỉnh Tuyên Quang vẫn luôn gìn giữ, bồi đắp.
Làm phong phú thêm các di sản của dân tộc, trở thành linh hồn để nuôi dưỡng chở che cho các thế hệ.
Tuy có những biến đổi trong cách thức và trong nghi lễ để phù hợp hơn với cuộc sống hiện tại trong cộng đồng dân tộc Dao.
Song giá trị văn hóa vẫn được bảo lưu theo nguyên bản gốc, từ ngôn ngữ, chữ viết, trang phục.
Đến nết ăn nết ở và trong lối ứng xử giữa con người với con người, giữa con người với thiên nhiên.
Trở thành những di sản văn hóa vật thể, phi vật thể tiêu biểu.
Cho sự sáng tạo vô tận của cộng đồng trong quá trình lao động sản xuất và các nghi thức dân gian.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Tìm về giá trị văn hóa của đồng bào dân tộc Dao. Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Tuyên Quang là một trong số ít những tỉnh được coi là địa bàn cư trú của đầy đủ.
9 ngành Dao. Trong đó có những ngành với số dân đông đảo hơn cả, bao gồm Dao đỏ, Dao đeo tiền, Dao áo dài, Dao quần trắng.
Trong cộng đồng dân tộc này, mặc dù ở mỗi ngành đều có những đặc trưng riêng về trang phục, ngôn ngữ, phong tục tập quán.
Song nhìn chung các ngành Dao đều có điểm tương đồng về các giá trị văn hóa truyền thống.
Được tồn tại.
Qua hàng trăm năm, trên suốt một dẻo núi non của tỉnh miền núi Tuyên Quang.
Trở thành những di sản văn hóa vật thể, phi vật thể tiêu biểu cho sự sáng tạo vô tận của cộng đồng trong quá trình lao động sản xuất và các nghi thức dân gian.
Trong phương thức sản xuất và trong phong tục tập quán, đồng bào dân tộc Dao đặc biệt coi trọng các giá trị văn hóa truyền thống.
Được lưu giữ và trải qua những lớp trầm tích của thời gian và qua mỗi đời người.
Dẫu cuộc sống trên non cao còn có những khó khăn vất vả.
Song ý thức tự thân trong việc bảo tồn các giá trị này luôn được các thế hệ đồng bào chú trọng.
Coi đây là những mạch nguồn nóng ấm trên mỗi đời người.
Hàng trăm năm nay, các nghi thức thờ cúng tổ tiên, nghề thêu trang phục truyền thống, lễ cấp sắc, hát báo dung luôn trở thành những đặc trưng văn hóa riêng biệt của cộng đồng các dân tộc Dao ở Tuyên Quang nói riêng và các tỉnh miền núi phía Bắc nói chung.
Chính những ý thức tự thân trong việc bảo tồn văn hóa và các giá trị truyền thống của cộng đồng 9 ngành Dao.
Đã đóng góp vào kho tàng di.
Sản tiêu biểu của cả nước.
Bọn trẻ bây giờ cũng không thể bỏ được cái phong tục của dân tộc.
Bởi vì cái phong tục của mình là lúc nào cũng phải như là đám cưới này.
Trang phục mình phải mặc trong đám cưới.
Mình làm cái hội hè này với lại cấp sắc này, mình là phải mặc những trang phục của dân tộc mình.
Với một kho tàng.
Di sản văn hóa vật thể, phi vật thể tiêu biểu của đồng bào dân tộc Dao.
Trong những năm qua, tỉnh Tuyên Quang cũng đã có nhiều hoạt động tích cực.
Nhằm khơi dậy ý thức trách nhiệm trong vấn đề bảo tồn văn hóa truyền thống.
Đặc biệt là đối với các nghệ nhân dân gian trong các bản làng.
Các nghệ nhân này chính là những sứ giả của văn hóa.
Trong việc nghiên cứu, sưu tầm kiến thức cổ.
Đồng thời tổ chức thành lập các câu lạc bộ bảo tồn văn hóa dân tộc Dao.
Thu hút đông đảo các thành viên là con em đồng bào cùng trực tiếp tham gia.
Tỉnh Tuyên Quang cũng dành nguồn lực tổ chức các cuộc điền dã.
Nghiên cứu, phục dựng lại nhiều di sản tiêu biểu của đồng bào.
Để các giá trị ấy tồn tại lâu bền trước sự giao thoa văn hóa.
Giữa các cộng đồng dân tộc thiểu số khác ở địa phương.
Đặc biệt, trong năm 2017 này, Tuyên Quang vinh dự là tỉnh đứng ra tổ chức.
Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất.
Đây là ngày hội có quy mô lớn, sẽ có những điểm nhấn quan trọng.
Để tạo ra không gian văn hóa với những sắc thái tiêu biểu.
Của một cộng đồng sinh sống lâu đời của Tổ quốc.
Với chủ đề.

Phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Dao trong thời kỳ đổi mới.
Hội nhập và phát triển bền vững đất nước.
Ngày hội văn hóa dân tộc Dao được diễn ra vào cuối tháng 9 năm 2000.
Tại thành phố Tuyên Quang.
Ngày hội có sự tham gia của 12 tỉnh, thành phố.
Gồm Tuyên Quang, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên.
Sơn La, Lai Châu, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, thành phố Hà Nội, Quảng Ninh và Thanh Hóa.
Đây là hoạt động ý nghĩa nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống.
Đặc sắc của đồng bào dân tộc Dao trong nền văn hóa thống nhất.
Đa dạng của cộng đồng 54 dân tộc Việt Nam.
Qua các hoạt động của ngày hội.
Để các nghệ nhân, diễn viên.
Vận động viên quần chúng được gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Nâng cao nhận thức, ý thức trong việc bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa truyền thống của cộng đồng dân tộc Dao.
Trong thời kỳ đổi mới của đất nước.
Trong những năm xây dựng cái phong trào văn hóa ở cơ sở.
Nhất là phong trào văn nghệ quần chúng.
Thì tất cả các cái tiết mục người Dao chúng tôi đã đưa lên trên sân khấu.
Chẳng hạn như là hát báo dung.
Đối đáp nam nữ đã đưa lên sân khấu.
Rồi thì những cái tiết mục múa của người Dao đưa lên sân khấu.
Phải nói là nghiên cứu những cái đó.
Chúng ta thấy là trong cái nghi lễ tín ngưỡng của người Dao.
Mà chắt lọc nó đi thì phải nói là cái giá trị nó trường tồn với thời gian.
Tham gia Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất.
Đồng bào dân tộc Dao Quần Trắng, xã Chân Sơn.
Huyện Yên Sơn tham gia với tiết mục Lễ cấp sắc.
Một trong những nghi thức cổ độc đáo mà đồng bào vẫn còn lưu giữ trong đời sống xã hội.
Đối với người Dao, phong tục tập quán, nghi lễ là yếu tố quan trọng phản ánh trình độ phát triển.
Tộc người và tạo nên bản sắc văn hóa. Trong đó cấp sắc là một thủ tục không thể thiếu của đàn ông dân tộc Dao.
Trong quan niệm của đồng bào thì mỗi người đàn ông cũng đều phải trải qua lễ cấp sắc mới được công nhận là đã trưởng thành.
Được tham gia các việc trong làng bản.
Trình tự tại lễ cấp sắc của đồng bào dân tộc Dao quần trắng ở Chân Sơn nói riêng và các ngành Dao khác nói chung.
Thường có các bậc 3 đèn, 7 đèn và 12 đèn.
Trong suốt thời gian diễn ra nghi lễ, từng hoạt cảnh thiêng liêng được các thầy tạo và người thụ lễ diễn xướng trong tiếng chuông, tiếng trống, tiếng kèn sừng trâu.
Các thầy cúng thay nhau đọc về lịch sử, cội nguồn dân tộc mình cùng các điều răn dạy được linh thiêng hóa và trở thành những giá trị đạo đức mà con người phải gìn giữ, phấn đấu.
Với mong muốn được giới thiệu với du khách gần xa về những phong tục truyền thống của dân tộc mình.
Những ngày này, các hạt nhân văn nghệ đang tích cực luyện tập để mang đến ngày hội một tiết mục hay và đặc sắc.
Tôi mang cái điệu cấp sắc này, tức là cha chúng tôi là từ 18 tuổi trở lên, đến 10 tuổi là bắt thay tên, đến 12 tuổi là bắt đầu cấp sắc.
Từ là con trai phải cấp sắc thì mới trưởng thành được, lấy được vợ, lấy được chồng.
Và chúng tôi mang cái văn hóa này đến để mong muốn đại diện cho dân tộc Dao quần trắng của tôi, để cái bản cấp sắc giữ gìn cái bản sắc dân tộc Dao của tôi.
Tỉnh Tuyên Quang hiện có trên 100.000 người Dao sinh sống, phân bố ở 7 huyện và thành phố với 9 ngành Dao.
Việc tổ chức Ngày hội Văn hóa Dân tộc Dao toàn quốc lần thứ nhất tại Tuyên Quang có ý nghĩa rất lớn.
Đối với cộng đồng người Dao trên địa bàn tỉnh.
Ngoài hơn 200 nghệ nhân, diễn viên quần chúng là người dân tộc Dao.
Tham gia biểu diễn trong ngày hội còn có các tiết mục nghi lễ, trích đoạn của người Dao tại các địa phương trong tỉnh.
Như tiết mục mùa màng của người Dao Tiền ở xã Yên Nguyên.
Tiết mục múa màng của người Dao Tiền ở xã Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa.
Hòa tấu nhạc cụ trống của người Dao Đỏ, xã Sơn Phú, huyện Na Hàng.
Nghi lễ mừng thọ của người Dao Đỏ, xã Tân Thành, huyện Hàm Yên.
Các tiết mục nghi lễ của cộng đồng dân tộc Dao mang đến tại ngày hội này sẽ hứa hẹn trở thành điểm nhấn trong ngày hội.
Quảng bá nét đẹp văn hóa của ngành Dao trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Hiện nay các thành viên trực.
Tiếp tham gia đang nỗ lực luyện tập để hoàn thiện khi biểu diễn trên sân khấu.
Bởi trên thực tế, họ đều là những nông dân một nắng hai sương trên cánh đồng của mình, nơi miền non cao.
Rời tay cuốc, tay cày, những hạt nhân văn nghệ và cả những nghệ nhân dân gian sẽ bước lên sân khấu.
Để giới thiệu về những nét đặc trưng của các di sản độc đáo mà các thế hệ người Dao.
Đã sản sinh, lưu giữ và phục dựng trong quá trình lao động sản xuất và trong các nghi lễ hội hè.
Ngay bản thân đồng bào Dao cũng phải chuyển biến nhận thức và tất cả cái xã hội, các cái dân tộc khác cũng phải chuyển biến về nhận thức.
Tích cực sưu tầm, lưu giữ các cái sách cổ của người Dao có ở Tuyên Quang, các cái tranh thờ, các cái đồ cúng lễ của người Dao cần phải sưu tầm.
Cần phải chụp ảnh, cần phải ghi âm.
Và tổ chức các cái chuyến điền dã xuống gặp các cái nghệ nhân ở cơ sở.
Bắt nguồn từ một tín ngưỡng cổ, mặc dù trải qua hàng trăm năm tồn tại.
Song đồng bào Dao ở Tuyên Quang vẫn đặc biệt quan tâm đến vấn đề bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống.
Mặc dù hiện nay, việc sinh sống xen kẽ với cộng đồng các dân tộc khác.
Song việc giao thoa văn hóa này.
Vẫn giúp cộng đồng dân tộc Dao ở Tuyên Quang gìn giữ được những sắc thái riêng biệt từ phong tục tập quán đến các nghi thức văn hóa dân gian.
Việc tồn tại các di sản độc đáo này đã chứng tỏ dòng chảy văn hóa truyền thống vẫn được gìn giữ, phát huy.
Lễ cấp sắc không chỉ đơn thuần là một lễ công nhận sự trưởng thành của người đàn ông về mặt thể chất.
Mà còn là sự hiểu biết, thái độ ứng xử có trách nhiệm với gia đình, nguồn cội của mình.
Đây cũng là một trong những di sản của tỉnh Tuyên Quang đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
đây cũng là một trong những di sản của tỉnh tuyên quang đã được bộ văn hóa thể thao và xu lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia